Đã hơn một tháng kể từ khi các nhà mạng cam kết sẽ có những biện pháp mạnh mẽ để xử lý thu hồi sim kích hoạt sẵn trên các kênh phân phối.
Vậy các nhà mạng thực sự làm mạnh tay hay chưa và tình trạng sim giác trên thị trường hiện nay như thế nào?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Con phố Kim Mã, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, thời gian này không còn tấp nập cảnh người ra vào mua sim như trước đây.
Các tủ hàng bây giờ chủ yếu chỉ bày bán các loại thẻ cào của các nhà mạng, không còn thấy sự hiện diện của các loại sim khuyến mãi.
Chúng tôi đã có một cuộc khảo sát ở khu vực này để xem sim kích hoạt trước đã thực sự được thu hồi hết hay chưa.

Theo thông tin tổng kết sơ bộ từ phía các nhà mạng, tổng số thuê bao kết xuất tồn trên kênh trong diện phải khóa là 12,7 triệu thuê bao trả trước.
Bao gồm ở cả năm nhà mạng Viettel, Vinaphone, Mobifone, Vietnamobile và Gtel.
Tính đến thời điểm cuối tháng 11, các nhà mạng viễn thông đã khóa 10,69 triệu thuê bao.
Trong đó, Viettel khóa hơn 3,68 triệu thuê bao.
Vinaphone khóa hơn 3,72 triệu thuê bao.
Mobifone khóa hơn 3,29 triệu thuê bao.
Để có được kết quả này, trước đó Bộ Thông tin và Truyền thông cùng 5 doanh nghiệp viễn thông lớn tại Việt Nam.
Đã có những cam kết chặt chẽ về việc thu hồi sim kích hoạt sẵn trên các kênh phân phối.
Để giám sát quá trình thực hiện cam kết của các nhà mạng, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã thành lập đoàn kiểm tra.
Giám sát hoạt động thu hồi sim kích hoạt sẵn trên thị trường.
Bộ trưởng Trương Minh Tuấn cũng yêu cầu Cục Viễn thông, Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông.
Có những biện pháp mạnh mẽ để xử lý các nhà mạng viễn thông vi phạm việc thu hồi sim.
để giám sát quá trình thực hiện cam kết bộ thông tin và truyền thông cũng yêu cầu cục viễn thông
Xã hội. Cho nên phải quyết tâm xử lý. Và làm thì tôi đề nghị là chúng ta không làm nửa vời, không làm theo thời vụ, cứ có dịp thanh tra kiểm.

Được phát tán. Với mỗi tin nhắn SMS 300 đồng, số tiền các nhà mạng thu về khoảng 4,2 tỷ đồng mỗi ngày.
để giám sát quá trình thực hiện cam kết bộ thông tin và truyền thông cũng yêu cầu cục viễn thông
có những biện pháp mẽ để xử lý các nhà mạng viễn thông việc thu hồi sim

Có thể thấy, việc thu hồi sim kích hoạt sẵn nhằm hạn chế phát tán tin nhắn rác của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và các doanh nghiệp viễn thông di động đã có những kết quả bước đầu.
Tuy nhiên, để việc thực hiện thực sự phát huy hiệu quả và tránh được những hệ lụy không đáng có.
Rất cần sự nỗ lực hơn nữa của các bên liên quan để sim giác, tin nhắn rác không còn gây phiền toái cho người sử dụng điện thoại di động.